Liên quan đến sai sót trong quá trình trùng tu, tu bổ di tích kẻ hộ Thành Hào, Kinh Thành Huế.
Chiều ngày 17 tháng 7, Văn phòng Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết Văn phòng Chính phủ đã có văn bản.
Truyền đạt chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam về vấn đề này.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Cần nghiêm túc rút kinh nghiệm trong việc bảo tồn tu bổ tôn tạo hệ thống kè hộ thành hào kinh thành Huế.
Chỉ đạo chủ đầu tư phối hợp với các đơn vị liên quan thực hiện công tác đánh giá lại chất lượng.
Tình trạng kỹ thuật toàn tuyến kè hộ thành hào, tham vấn các nhà khoa học chuyên gia trong lĩnh vực văn hóa.
Lịch sử khảo cổ học, bảo tồn di tích, đề xuất điều chỉnh biện pháp thi công nếu cần thiết.
Có phương án tái sử dụng vật liệu gốc hợp lý, bảo đảm đúng nguyên tắc quy định.
Thông tin dự án theo đúng quy định trước khi tiếp tục triển khai và có báo cáo định kỳ.
Quá trình tổ chức thực hiện dự án, giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kiểm tra giám sát.
Việc triển khai thực hiện và yêu cầu chủ đầu tư có báo cáo theo từng giai đoạn thực hiện cụ thể của dự án.